Vệ đất nước. Vừa qua, cơ quan công an tỉnh Bình Dương ra thông báo cho biết vụ nổ xảy ra vào ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Tại trụ sở Cục Thuế tỉnh Bình Dương trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một là hành vi khủng bố.
Và đã bắt giữ người thực hiện vụ nổ.
Xác định chủ mưu là Ly Sang Phạm, hiện cư trú tại Mỹ.
Về sự kiện này, từ nước Mỹ, luật sư Hoàng Duy Hùng đã có bài bình luận gửi đến báo Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 5.
Lần đầu tiên gạo Việt Nam được vinh danh là gạo ngon nhất thế giới với giống lúa ST25.
Người góp công lớn vào thành quả này, nâng tầm giá trị gạo thơm Việt Nam là anh hùng lao động.
Kỹ sư Hồ Quang Cua, trưởng nhóm nghiên cứu chọn tạo lúa ST.
Đây là nội dung chính của bài viết trên báo Giao thông.
Kỹ sư Hồ Quang Cua chia sẻ, để tạo ra hạt gạo thơm Sóc Trăng như ST3, ST24, ST25.
Có đặc điểm chung là hạt gạo thon dài, trắng trong.
Có vị ngọt và mùi thơm lâu.
Cách đây hơn 20 năm, ông và các cộng sự tham gia nhóm nghiên cứu của Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long.
Và trường Đại học Cần Thơ đã siêu tầm, thử nghiệm các giống lúa thơm cổ truyền của Việt Nam và một số nước.
Theo kỹ sư Hồ Quang Cua, việc xây dựng thương hiệu gạo là vấn đề tầm vóc quốc gia.
Tuy nhiên, cơ bản xây dựng thương hiệu khởi đầu từ doanh nghiệp.
Muốn vậy thì doanh nghiệp cần phải liên kết với người nông dân để có thể hướng dẫn họ sản xuất đúng quy trình.
Bảo đảm an toàn thực phẩm, từ đó có nguồn hàng lớn cung cấp cho đối tác nước ngoài.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý trên các báo khác.
Thưa quý vị, tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ đặt câu hỏi.
Phạt tiền tỷ có hết nợ sổ hồng.
Nghị định 91 dự kiến có hiệu lực đầu năm 2020 vừa ban hành quy định mức phạt lên đến 1 tỷ đồng.
Nếu chủ đầu tư không làm thủ tục cấp giấy chủ quyền, sổ hồng, căn hộ trung cư cho người mua.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có không ít trung cư.
Mà khách hàng nhận nhà vào ở đã nhiều năm, thậm chí là cả chục năm vẫn chưa được cấp sổ hồng căn hộ trung cư.
Chủ đầu tư hứa hẹn mãi nhưng đằng sau lời hứa này là cả rừng lý do khiến cho lời hứa ít khi thành hiện thực.
Liệu phạt cao có thúc được các chủ đầu tư sớm làm giấy chủ quyền cho dân hay không?
Mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 và trang 3.
Chỉ trong 3 ngày tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng đã xảy ra 5 trận động đất mạnh.
Từ 2,6 độ Richter đến 5,4 độ Richter.
Đây là đợt động đất mạnh nhất từ trước đến nay tại khu vực này.
Khiến cho ở Hà Nội cũng cảm nhận được dư chấn.
Theo tác giả bài viết trên báo Thanh Niên, cần giải mã hiện tượng động đất chùm.
Trước lo lắng của người dân, các chuyên gia cho biết mỗi trận động đất lớn đều có tiền chấn và dư chấn.
Những trận động đất xảy ra trong 3 ngày qua là dư chấn của trận động đất mạnh 5,4 độ Richter.
Ngoài nứt tường, tại khu vực này có hiện tượng núi lở, đá lăn, sụt lún đường giao thông.
Đây là hiện tượng.
Đáng chú ý, cần tuyên truyền cho người dân, đồng thời di rời nhà cửa ở khu vực chân núi để bảo đảm an toàn.
Chương trình điểm báo xin được tiếp tục với phản ánh của báo Lao động.
Làm du lịch xâm hại di tích văn hóa ở Đắk Nông.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng Liên Thành Đắk Nông là đơn vị được tỉnh Đắk Nông lựa chọn để thực hiện dự án.
Khu du lịch di tích lịch sử văn hóa thắng cảnh cụm thác Dreysap, Gia Long.
Quá trình thực hiện dự án, đơn vị này đã can thiệp thô bạo vào hiện trạng của di tích, lấp dòng chảy, làm biến dạng di tích.
Sự việc diễn ra trong thời gian dài nhưng chỉ đến khi được cơ quan báo chí phản ánh, địa phương mới vào cuộc xác minh. Thưa quý vị và
Ngày giảm giá Black Friday xuất phát từ các nước phương Tây nhằm thanh lý hàng hóa, đóng cửa hàng để chuẩn bị cho kỳ nghỉ Giáng sinh đón năm mới.
Ở các nước, cơ quan chức năng và doanh nghiệp kiểm tra về số lượng, chất lượng sản.
Phẩm bán ra trong ngày giảm giá nên hàng bán ra bảo đảm chất lượng.
Ở Việt Nam, các doanh nghiệp trong nhiều năm qua cũng đã học theo cách làm này để kích cầu tiêu dùng.
Tuy nhiên, mỗi khách hàng hãy là người tiêu dùng thông thái.
Black Friday năm nay là ngày 29 tháng 11, nhưng một số thương hiệu lớn đã giảm giá từ trước cả tuần.
Các mặt hàng thời trang như giày dép, quần áo tại nhiều cửa hàng giảm giá từ 15% đến 50%.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cần phải cẩn trọng trước bẫy giảm giá.
Bởi vì trong dịp này, không ít người bị mua hàng không bảo đảm chất lượng, không như quảng cáo.
Nhiều cửa hàng treo biển giảm sốc, giảm sâu, nhưng thực sự họ tăng giá lên rồi đưa ra mức giảm giá cao.
Chưa kể, không ít cửa hàng còn lợi dụng cơ hội này để bán hàng tồn kho, hàng lỗi mốt.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.